Hội thảo khoa học 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, giá trị lịch sử và hiện thực do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức với Báo Nhân dân và Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã diễn ra tại Hà Tĩnh.
Hội thảo nhằm khẳng định chủ trương đúng đắn, sáng tạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh đối với mặt trận giao thông vận tải.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tham dự hội thảo.
Với mục đích khẳng định tầm vóc lịch sử, đồng thời tri ân tôn vinh sự cống hiến.
Hy sinh của các lực lượng vũ trang và nhân dân và làm rõ âm mưu thâm độc.
Thủ đoạn đánh phá tàn bạo của đế quốc Mỹ trong cuộc chiến tranh phá hoại hệ thống giao thông huyết mạch.
Ở miền Bắc và đánh phá nói chung, Hà Tĩnh và Đồng Lộc nói riêng.
Hội thảo đã tập trung thảo luận góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Ý chí kiên cường bất khuất cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, tiếp tục phát huy tinh thần ấy trong sự nghiệp cách mạng hiện nay.
Với tinh thần xe chưa qua nhà không tiếc, sống bám cầu bám đường, chết kiên cường dũng cảm.
Các lực lượng tại đây đã hình thành thế trận chiến tranh nhân dân vững chắc.
Kiên cường bảo vệ tuyến giao thông huyết mạch, tiêu biểu nhất là tiểu đội thanh niên xung phong.
Của tiểu đội trưởng Võ Thị Tẩn thuộc đại đội 552, tổng đội 55 thanh niên xung phong của tỉnh Hà Tĩnh.
Tiểu đội đã kiên cường bám trụ liên tục, trực chiến ngày đêm để kịp thời san lấp hố bom.
Sửa chữa đường kịp thông xe ngay sau những đợt oanh kích của địch.
Xương máu, sự đóng góp, hy sinh lớn lao của quân và dân ta.
Đặc biệt của thế hệ trẻ ở ngã ba Đồng Lộc.
Kỳ tích bảo đảm giao thông vận tải, làm thất bại mọi âm mưu và hành động của đế quốc Mỹ.
Trong việc ngăn chặn miền Bắc chi viện cho tiền tuyến miền Nam.
Chiến thắng Đồng Lộc là biểu tượng sáng ngời về ý chí và sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Tinh thần độc lập, tự chủ, sáng tạo trong nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh của Đảng.
Ý chí trí tuệ con người Việt Nam chiến thắng vũ khí tối tân của đế quốc Mỹ.
Biểu tượng của ý chí, quyết tâm vì hòa bình, độc lập, thống nhất của nhân dân Việt Nam.
Những chiến sĩ dũng cảm hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc là biểu tượng thiêng liêng.
Cao quý của chủ nghĩa yêu nước Việt Nam, chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Khát vọng cống hiến của thanh niên Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Chiến thắng Đồng Lộc là biểu tượng sáng ngời về ý chí và sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Tinh thần sáng tạo trong nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh của Đảng.
Ý chí, trí tuệ của con người Việt Nam chiến thắng vũ khí tối tân của đế quốc Mỹ.
Biểu tượng hòa bình vì hòa bình, biểu tượng quyết tâm vì hòa bình.
Độc lập thống nhất của nhân dân Việt Nam.
Chiến thắng Đồng Lộc để lại những giá trị tinh thần to lớn.
Có giá trị lan tỏa mạnh mẽ, mãi là niềm tự hào của nhân dân Việt Nam.
Và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Cuộc sống và chiến đấu của các lực lượng bảo đảm giao thông vận tải.
Tại ngã ba Đồng Lộc trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Đã để lại cho chúng ta những bài học, những kinh nghiệm rất quý báu.
Lịch sử đã dần lùi xa, nhưng ý nghĩa tầm vóc của chiến thắng Đồng Lộc.
Vẫn còn vẹn nguyên giá trị.
Đó là biểu tượng sáng ngời về ý chí và sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Tinh thần độc lập, tự chủ, sáng tạo trong nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng cũng nhấn mạnh về ý nghĩa to lớn.
Của sự nghiệp chống Mỹ cứu nước.
Đó là bài học về vun đắp tình đồng chí, đồng đội trong bối cảnh chiến tranh ác liệt.
Trong khó khăn, gian khổ, dưới mưa bom bão đạn của kẻ thù.
Tình yêu Tổ quốc, yêu quê hương đã hòa quyện với tình đồng chí.
Đồng đội và tình yêu đôi lứa tạo nên nguồn sức mạnh tinh thần.
Thổi thúc những chàng trai, cô gái xông lên, cống hiến tuổi thanh xuân cho đất nước.
Trong khuôn khổ hội thảo, chiều qua, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương dẫn đầu đoàn đại biểu tham dự hội thảo.
Đã dâng hương tại khu mộ của 10 cô gái là thanh niên xung phong trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc thuộc huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.